Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay và ngày mai, những cơn mưa rào và dông vẫn xuất hiện từ rải rác đến nhiều nơi ở Bắc Bộ.
Trong đó vùng mưa vừa, có nơi mưa to với lượng mưa từ 30 cho đến 50 mm chỉ còn xuất hiện ở khu vực các tỉnh Lai Châu, Lào Cai hay Điện Biên.
Vì vậy ở ba tỉnh này vẫn cần tiếp tục đề phòng hiện tượng lũ quét và sạt lở đất.
Mặc dù mưa giảm nhưng do rãnh áp thấp vẫn còn duy trì, vì vậy mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh Bắc Bộ vẫn chưa có khả năng tăng cao.
Ở vùng núi hay ven biển, nhiệt độ chỉ trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Các khu vực còn lại của Bắc Bộ, nhiệt độ cao từ 31 đến 33 độ, trời khá là dễ chịu.
Dưới tác động của đới gió đông nam ẩm nên trong đêm nay, một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế cũng duy trì những cơn mưa rải rác.
Riêng tại ven biển Thanh Hóa và Nghệ An vẫn có những điểm mưa to.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Thanh Hóa và Nghệ An duy trì trong khoảng từ 31 cho đến 33 độ.
Khu vực từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ cao từ 32 cho đến 34 độ.
Còn với các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, trời nắng sớm nhưng không quá nóng, nhiệt độ ở mức từ 33 cho đến 35 độ.
Những cơn mưa rào và dông vẫn xuất hiện đều đặn ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên trong chiều và tối mai.
Ở Tây Nguyên, diện mưa xảy ra ở mức giải rác.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ, diện mưa ở nhiều nơi.
Ở khu vực miền Tây Nam Bộ sẽ là những nơi có mưa vừa, có nơi mưa to và dông.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Còn ở Nam Bộ, miền Đông, nhiệt độ duy trì trong khoảng từ 33 cho đến 34 độ.
Còn ở miền Tây, nhiệt độ chỉ trong khoảng từ 31 cho đến 32 độ.
Trên biển, ở Vịnh Bắc Bộ, khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau cho đến Kiên Giang.
Ngoài khơi khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Còn với khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, gió hướng Nam đến Đông Nam ở mức cấp 4.
Và sau đây là dự báo thời tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.